Một nhóm thanh niên có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tổng hợp trong quán hát karaoke.
Vừa bị công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt quả tang.
Qua triển khai các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự công an huyện Văn Lãng phát hiện tại quán karaoke Trúc Sinh.
Tại xã Tân Thanh, huyện Văn Lãng có 11 thanh niên đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tổng hợp ở các phòng hát.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nhiều tăng vật gồm ma túy tổng hợp, dụng cụ, đồ vật liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Và qua test nhanh, 8 trường hợp dương tính với các chất ma túy.